Ngày 2 tháng 10 tại huyện đảo Phú Quý, huyện Bình Thuận, tỉnh Bình Thuận đã tổ chức gắn biển công trình.
Chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 cho công trình khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá đảo Phú Quý.
Dự án khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá đảo Phú Quý giai đoạn 1 do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận làm chủ đầu tư.
Có tổng mức đầu tư hơn 544,5 tỷ đồng, diện tích mặt nước khu neo đậu là 55,9 ha, công trình bao gồm hai hạng mục xây lắp.
Đê chắn sóng phía đông dài 735 m và đê chắn sóng phía tây dài 952 m và phao neo tàu.
Mục tiêu nhằm đáp ứng nhu cầu trong 1.000 tàu cá có công suất đến 600 CV của tỉnh Bình Thuận và các tỉnh lân cận.
Hoạt động khai thác hải sản ngư trường Nam Trung Bộ, Trường Sa, DK1 và neo đậu tránh chú bão, giảm thiểu thiệt hại về người, tài sản và phương tiện hoạt động nghề cá, góp phần bảo.